Rất khẩn trương nhưng phải chắc chắn, làm chặt chẽ, ông nói. Trước đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thị Thắng đã ký công văn khẩn gửi Sở Công Thương và các sở ngành liên quan về hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Công văn nêu cho phép các hàng quán kinh doanh ăn uống được phục vụ tại chỗ từ ngày 28 tháng 10.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu hàng quán kinh doanh dịch vụ ăn uống được phục vụ tại chỗ phải đáp ứng các quy định theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố.
Ban hành kèm quyết định 3677 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, nên hoạt động các hàng quán phải được tổ chức đảm bảo an toàn.
Trừ nhà hàng tổ chức tiệc cưới, nhà hàng tại các cơ sở lưu trú, cơ sở tham quan phục vụ khách du lịch.
Đề xuất các hàng quán khác phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày và được phục vụ tối đa 50% công suất.
Mặt khác, hàng quán không bán, không sử dụng đồ uống có cồn.
Tuy nhiên, căn cứ vào mức độ kiểm soát dịch bệnh tại các địa bàn, cho phép quận 7 và thành phố Thủ Đức được thí điểm kinh doanh dịch vụ ăn uống có bán sử dụng đồ uống có cồn.
Thời gian thực hiện thí điểm hết ngày 15 tháng 11.
Sau thời gian thí điểm, Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7 và thành phố Thủ Đức sẽ đánh giá rút kinh nghiệm để báo cáo, đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo đó, Ban Quản lý An toàn thực phẩm thành phố hướng dẫn các hàng quán đáp ứng đầy đủ các tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch COVID-19.
Sở Du lịch hướng dẫn hoạt động các nhà hàng tại các cơ sở lưu trú, tham quan phục vụ khách du lịch trên địa bàn thành phố.
Sở Thông tin và Truyền thông hướng dẫn các quán ứng dụng các giải pháp công nghệ trong công tác phòng chống dịch, giám sát việc đăng ký quét mã QR.
Khai báo y tế điện tử tại các hàng quán trên hệ thống an toàn COVID-19, phục vụ kiểm soát truy vết khoanh vùng nhanh khi cần thiết.
Sở Y tế hướng dẫn các hàng quán thực hiện các biện pháp an toàn phòng chống dịch COVID-19 theo quy định của ngành y tế.
Sở Công Thương phối hợp với các đơn vị cung ứng đảm bảo nguồn hàng hóa, nguyên liệu cho thị trường, đồng thời phối hợp với các sở ban ngành đơn vị liên quan.
Kiểm tra, giám sát việc phòng chống dịch COVID-19 trong sản xuất, kinh doanh và kịp thời chấn chỉnh xử lý các hành vi vi phạm.
Ngay trong ngày đầu, hàng ăn uống được phép mở bán tại chỗ sau hơn 4 tháng dừng hoạt động.
Từ sáng sớm, chủ cửa hàng cũng như hành khách đều cảm thấy phấn khởi, nhịp sống thường ngày đang dần trở lại.
Dù vậy, hầu hết mọi người đều ý thức và chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Là một trong những thực khách lâu năm tại quán, ông Trần Văn Ngọc, ngụ quận 1 thành phố Hồ Chí Minh hào hứng cho biết.
Ông rất vui khi hàng quán đã được bán tại chỗ trở lại.
Sáng nay vợ chồng ông đến quán từ rất sớm để hưởng cảm giác cũ. Với ông, ăn tại quán ngon hơn hẳn so với việc mang về.
Cũng trong sáng ngày 28 tháng 10, nhiều hàng quán cà phê cũng đã đón khách ngồi lại tại quán sau khi chỉ được mua mang về.
Khách hàng khi đến quán ngồi tại chỗ đều được nhân viên.
Đo thân nhiệt, sát khuẩn tay và quét mã QR khai báo y tế.